Điều tra, công an tiếp tục phát hiện hộ kinh doanh Bùi Thị Thanh Vân, trú tại phường Xuân An, thành phố Long Khánh, cất giấu 286 bao đường cát, loại 50 kg một bao. Tất cả số đường trên, bao bì có các dòng chữ bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam. Chủ cơ sở chưa xuất trình được các hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng hóa trên.
Qua điều tra, công an xác định số đường này là của bà Thủy và là hàng nhập lậu.
Sáng nay, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết, nhằm bảo vệ quyền lợi của người nông dân.
Lực lượng liên ngành tăng cường kiểm tra kiểm soát các mặt hàng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Qua đó đã phát hiện một hộ kinh doanh trên 3.240 chai gói thuốc bảo vệ thực vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra hộ kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật Trần Thị Lài tại tổ 9 khóm 1 thị trấn Chi Lăng, huyện Tịnh Biên.
Do bà Trần Thị Lài, trú tại địa chỉ trên làm chủ. Phát hiện có 2.567 gói và 679 chai thuốc bảo vệ thực vật nhãn hiệu các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Lài không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số thuốc bảo vệ thực vật này.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên ra quyết định tạm giữ số thuốc bảo vệ thực vật để tiếp tục xác minh.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết trong các dịp lễ Tết vừa qua, Công an tỉnh đã nhận được nhiều đơn tố cáo các đối tượng.
Thực hiện hành vi lừa cọc khách sạn, villa, homestay tại địa phương, đặc biệt là tại thành phố Đà Lạt.
Theo đó, các đối tượng thường lợi dụng nhu cầu thuê phòng tăng cao để đăng các bài giới thiệu cho thuê khách sạn, villa, homestay.
Có thật trên địa bàn thành phố Đà Lạt, kèm theo hình ảnh, video giới thiệu trên các hội nhóm Facebook.
Để tăng thêm sự tin tưởng cho khách du lịch.
Các đối tượng đã chụp hình, quay video về khách sạn villa homestay đó, thậm chí là có đối tượng quay trực tiếp khách sạn cho khách xem.
Sau khi chuyển cọc 50% đến 100% thì các đối tượng vẫn giữ liên lạc thường xuyên cho đến thời điểm khách du lịch sắp đến Đà Lạt.
Thì bất ngờ cắt đứt liên lạc, chặn số. Lúc này du khách mới biết là không có phòng và bị lừa mất tiền cọc.
Để tránh bị lừa khi đi chơi dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Công an tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo người dân du khách cần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi có nhu cầu đặt phòng khách sạn, villa, homestay, cần xác minh thông tin thật chính xác và có biện pháp kiểm tra lại các thông tin nơi mình muốn thuê hoặc đặt chỗ.
Nên đặt phòng thông qua các ứng dụng đã được kiểm chứng hoặc thông qua các website đã được cơ quan chức năng cấp phép hoạt động.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền, giữ vững an ninh trật tự, an toàn trên vùng biển đảo của Tổ quốc trong tình hình mới.
Sáng nay ngày 25 tháng 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức.
Hội thi cán bộ ngành tham mưu giỏi Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển lần thứ nhất năm 2022.
Thời gian qua, tình hình vi phạm tội phạm buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn mới.
Được tổ chức bài bản hơn với quy mô xuyên quốc gia.
Cùng với đó, nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền, giữ vững an ninh trật tự, an toàn trên vùng biển đảo của Tổ quốc.
Cũng đặt ra nhiều thách thức khi có nhiều tàu cá nước ngoài xâm phạm vùng biển nước ta để đánh bắt hải sản trái phép.
Trên thực tế, đòi hỏi lực lượng thực thi pháp luật trên biển, ngoài việc được trang bị các thiết bị hiện đại.
Thì yêu cầu cần thiết là mỗi cán bộ chiến sĩ phải am hiểu pháp luật, nghiệp vụ, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Hội thi cán bộ ngành tham mưu giỏi Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển lần thứ nhất năm 2022 sẽ là cơ hội để những chiến sĩ trẻ.
Làm công tác tham mưu, trang bị thêm nhận thức và năng lực ứng phó với các tình huống đột xuất bất ngờ trên biển.
Đáp ứng đủ yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Hội thi được tổ chức tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 4 năm 2024.
Dịch Covid-19 đã khiến cho du lịch của đảo Lý Sơn ở Quảng Ngãi bị đóng băng trong suốt thời gian dài.
Và sau khi nới lỏng công tác phòng chống dịch và mở cửa đón du khách trở lại bằng nhiều giải pháp kích cầu.
Thời điểm này, du lịch ở biển đảo Lý Sơn đang có đà phục hồi nhanh trở lại.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
hôm nay du lịch ở biển đảo lý sơn đang có đà phục hồi nhanh trở lại
Năm đóng cửa, cơ sở lưu trú này đã mở cửa đón khách trở lại.
Lượng khách đến lưu trú mỗi ngày một tăng.
Từ dịp lễ Giỗ Tổ Hùng Vương đến nay, cơ sở này đã đón khoảng 1.500 khách.
Khó khăn thời điểm dịch Covid thì khó khăn là cái lượng khách rất là ít. Thì.
Riêng khởi sắc vừa rồi thì kinh doanh phục hồi lại thì cũng ổn định.
Khách sạn thì cũng lượng khách.

Các điểm du lịch trên đảo liên tục đón các đoàn khách trong nước và quốc tế đến.
Nhà trưng bày Hải đội Hoàng gia kiêm quản Bắc Hải trở thành điểm du lịch thu hút các đoàn khách tham quan.
Tìm hiểu lịch sử chủ quyền biển đảo.
Qua 2 năm đại dịch thì nói chung là ở nhà cũng nhiều, rồi đã tham quan các đảo ở Việt Nam cũng khá nhiều rồi.
Còn Lý Sơn thì nói chung là cũng rất là thích đi nhưng mà chưa có dịp để đi.
Tại vì ở cái Lý Sơn này nó có cái bề dày lịch sử nữa.
Có cái bề dày lịch sử rồi nó cũng là một cái niềm tự hào.
Của cái gọi là cái quân đội Việt Nam của chúng ta ở đây.
Thành ra là phải đến thôi, phải đến để tìm hiểu.
Từ sau Tết đã có gần 20.000 lượt khách ra tham quan du lịch tại đảo Lý Sơn.
Đặc biệt, lượng khách ra đảo tăng đột biến vào dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương và lễ khao lễ thế lính Hoàng Sa.
Điều này đánh dấu cho sự phục hồi mạnh mẽ trở lại của du lịch Lý Sơn sau đại dịch.
Các sản phẩm du lịch mới đang được huyện Lý Sơn chú trọng để phục vụ tốt.
Nhu cầu của du khách, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 sắp tới.
Cảm thấy đây là một nơi rất nên đến, rất là đẹp, con người rất chi là thân thiện luôn.
Huyện Lý Sơn mở cửa phục hồi trong cái phát triển du lịch.
Từ khi mở cửa đến nay thì chúng tôi ghi nhận rằng cái lượng khách đến với Lý Sơn trong thời gian qua là phải nói là tương đối đông.
Cái dấu hiệu về phục hồi phát triển du lịch.
Trên địa bàn huyện Lý Sơn so với các địa bàn khác là có cái nét khởi sắc hơn.
Du lịch Lý Sơn phục hồi đã tạo điều kiện thuận lợi cho du khách tham quan, nghỉ dưỡng tại đảo.
Sự phục hồi này cũng giúp cho các hoạt động kinh doanh, nhất là các dịch vụ du lịch trên đảo Lý Sơn.
Có cơ hội vượt khó sau thời gian dài điêu đứng vì vắng du khách.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Việc mở cửa hoàn toàn hoạt động du lịch đã giúp thị trường du lịch sôi động trở lại.
Nhiều công ty du lịch, các hãng lữ hành tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết lượng khách du lịch đăng ký tour dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tăng đột biến trong những ngày gần đây.
Theo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, lượng khách đi đến tại cảng đang tăng dần.
Sản lượng khách trung bình hàng ngày đạt hơn 68.000 lượt.
Trong đó khách quốc tế đi đến khoảng hơn 10.000 lượt, khách quốc nội đi đến khoảng 58.000 lượt.
Cho thấy tần suất.
Bay quốc tế đang dần hồi phục, tăng trở lại theo phân bổ slot của Cục Hàng không.
Ngành đường sắt sẽ chính thức mở bán vé tàu khách từ ngày 25 tháng 4.
Để phục vụ hành khách đi lại trong đợt cao điểm vận tải hè hai nghìn.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội Harako cho biết.
Từ 8 giờ ngày 25 tháng 4, đường sắt chính thức mở bán vé tàu thống nhất.
Phục vụ hành khách đi lại trong đợt cao điểm vận tải hè hai nghìn hai mươi bốn.
từ ngày hai mươi sáu tháng năm đến ngày hai mươi một tháng tám

Lại đôi tàu khách thống nhất se 1, se 2.
Và kéo dài hành trình Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh như cũ đối với đôi tàu SE 3, SE 4.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến về việc giảm thuế nhập khẩu ưu đãi.
Mặt hàng xăng dầu trước đề nghị giảm mức thuế nhập khẩu ưu đãi.
Đối với mặt hàng xăng để đa dạng hóa nguồn cung của một số cơ quan.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất giảm thuế nhập khẩu xăng động cơ.
Xăng không pha chì xuống 12.
Hiện giá xăng dầu trên thị trường thế giới.
Liên tục tăng cao và diễn biến khó lường.
Tại Việt Nam, nguồn cung và giá cả cũng không nằm ngoài xu hướng chung.
Của thị trường xăng dầu thế giới. Bản tin kinh tế và tiêu dùng xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị và các bạn, tin.
Việc đầu tư vaccine COVID-19 qua ứng dụng sẽ thu lời hàng ngày, nhiều người đã bị lừa hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng khi áp sập và không thể rút tiền. Việc lợi dụng yếu tố dịch bệnh để xây dựng các mô hình website, ứng dụng trực tuyến.
Kêu gọi đầu tư vào vaccine, thiết bị y tế với lời hứa hẹn thu lãi khủng hàng nghìn phần trăm một năm.
Cũng chính là nội dung trong câu chuyện cảnh giác ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Làm nghề giáo viên nhưng nghỉ dịch ở nhà gần một năm nay.
Cô giáo này đã góp gần 500 triệu đồng tích góp nhiều năm để đầu tư.
Tin vào lời chào mời, chơi là chắc thắng.
Chị đã đầu tư vào một ứng dụng ăn theo mùa dịch với tên gọi.
Đầu tư các cổ phiếu thuốc điều trị covid mười chín với lợi nhuận cao từ 6 đến 8% một ngày.
Cam kết rút gốc sau 3 tháng.
Điều đáng nói là mỗi mã chứng khoán này đều trùng tên với một loại vaccine.
Và thuốc kháng virus đang thịnh hành trên thế giới.
Vào xong rồi các cái lệnh lỗ, lệnh lãi các thứ đấy thì mình cũng nghĩ là nó là một cái sàn thật.
Và mình đang tham gia sàn chứng khoán thật.
Khi mà đến lúc mà cái tài khoản của mình nó lên 60.
Mình vào có hơn 21.000 thôi nhưng nó lên 61.000 rồi mà cái lệnh âm nó ở 60.000.
Và nó lại tiếp tục nó bắt mình vào tiếp thì lúc này mình không còn tiền nữa thì không còn tiền nữa.
Thì bắt đầu là mình mới gọi điện mình hỏi mọi người.
Lúc đấy mọi người mới nói là đây là lừa đảo.
Việc tham gia rất đơn giản, người dân chỉ cần nộp tiền vào tài khoản trên website.
Do các đối tượng chỉ định và tham gia dự đoán chẵn lẻ, xanh đỏ hoặc.

Nếu thắng thì được nhân đôi, nhân ba số tiền.
Nếu giới thiệu được người mới sẽ được chi trả hoa hồng trực tiếp lên đến 20%.
Thậm chí, ở một số ứng dụng đầu tư khác, người không đầu tư nhưng chỉ cần vào điểm danh.
Cũng được trả từ 5 đến 10 ngàn đồng một lượt.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia công nghệ, những web này đều có nhiều dấu hiệu bất thường.
Bởi mã nguồn các ứng dụng là không rõ nguồn gốc.
Thậm chí là chứa mã độc được mua trôi nổi trên thị trường.
Thì thực chất về mặt công nghệ thì các cái trang web hay các cái app này.
Đằng sau đều bị thao túng bởi những cái kẻ tạo ra cái trang web.
Theo các chuyên gia, việc lập một ứng dụng hay một website lừa đảo dạng này là không khó.
Chỉ cần vài triệu đồng mua mã cốt và xây dựng ra một ứng dụng kêu gọi đầu tư chứng khoán.
Nhưng thực tế, những ứng dụng này có thể can thiệp thắng thua tùy ý.
Người chơi ngoài nguy cơ mất tiền còn bị lộ lọt thông tin cá nhân.
Bị nhóm lừa đảo sử dụng thông tin vay tiền qua app.
Sử dụng hình ảnh nhạy cảm để uy hiếp, bắt chuyển tiền.
theo quy định tại điều một trăm bảy mươi bốn bộ lật hình sự hai nghìn mười năm
Người nào bằng các thủ đoạn gian dối nhằm để chiếm đoạt tài sản của người khác từ 2 triệu trở lên.
Là đã có thể bị xử lý hình sự và cái mức xử phạt tối đa đối với hành vi này.
Có thể lên tới 20 năm hoặc là tù chung thân.
Để đầu tư vào bất kỳ một dự án nào đó.
Thì chúng ta cần phải biết được thông tin về dự án.
Về chủ đầu tư, về những cái thông tin liên quan đến dự án đó.
Để chúng ta có thể kiểm tra, kiểm chứng về cái tính pháp lý, tính thực tế của các dự án này.
Đa phần những cái chương trình, những cái app mà các đối tượng này đưa ra đều là không thực tế.
Và đánh vào cái tâm lý là mong muốn kiếm tiền nhanh của người dân.
Do đó là người dân cần phải có cái sự cảnh giác.
Phải biết rõ cái đối tượng và cái mục tiêu mà mình đầu tư là cái gì.
Mô hình đầu tư vaccine thu lãi khủng.
Là một kiểu tấn công lừa đảo điển hình trên internet thời gian qua.
Hình thức này sử dụng kỹ thuật cũ nhưng nội dung, thông tin theo cách mới.
Nhằm làm cho người dân mất cảnh giác và dễ dàng mắc bẫy.
Trong trường hợp trên, bẫy lừa đảo này sử dụng các sản phẩm dịch vụ.
Liên quan đến phòng chống, xét nghiệm, chữa trị covid mười chín.
Đó vốn là vấn đề đang được quan tâm nhiều tại Việt Nam.
Và việc đặt lợi nhuận cao là thứ các đối tượng đặt ra để liên tục rụ rỗ người chơi.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng.